Tỉnh Quảng Ngãi vừa quyết định đầu tư các tuyến đê biển huyện Lý Sơn.
Tuyến đê biển có chiều dài hơn 1.200 mét, tổng mức đầu tư khoảng 150 tỷ đồng.
Đây là công trình trọng yếu được đầu tư trên đảo Lý Sơn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng đảo Tiền Tiêu.
Tuyến đê biển 1.200 m là tuyến đê dài nhất bao quanh đảo Lý Sơn.
Công trình dự kiến hoàn thành trong năm 2000.
Việc đầu tư tuyến đê biển trên nhằm giảm tác động sóng gió.
Triều dâng, chống sói lở, hạn chế sự tác động của sóng biển.
Bảo vệ cảnh quan, các công trình dân sinh, đất sản xuất.
Giúp nhân dân ổn định sản xuất, bảo đảm công tác an ninh quốc phòng.
Hiện huyện đảo Lý Sơn đang nỗ lực hoàn thành các công trình cầu cảng chính ở đảo lớn.
Cầu cảng đảo Bé ở xã An Bình hoàn thành trục đường giao thông chính trên đảo.
Các công trình sớm hoàn thành để bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão năm 2000.